Trước hàng loạt vụ cháy lớn vừa xảy ra gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản.
Nhằm nâng cao nhận thức và ý thức trách nhiệm của các hộ sản xuất kinh doanh trên địa bàn tỉnh.
Đối với công tác phòng cháy chữa cháy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi.
Và các ngành chức năng đã tuyên truyền vận động, tổ chức cho 500 cơ sở ký kết đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Sau khi ký kết, các cơ sở sản xuất kinh doanh chủ động và ý thức hơn trong công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Góp phần giảm thiểu cháy nổ xảy ra tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tổ chức tuyên truyền, phát động phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Tại 71 cơ sở với gần 5.000 lượt người tham dự, cấp phát 10.000 khuyến cáo và 3.000 sổ tay hướng dẫn phòng cháy chữa cháy.
Cho người dân, các hộ sản xuất, ngư dân.